Trường, đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy, an ninh, an toàn khu vực nơi xảy ra sự cố. Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn theo chức năng, nhiệm vụ được giao, chủ động phối hợp với Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và các bộ ngành liên quan chỉ đạo cơ quan chức năng giải quyết tốt nhiệm vụ, sẵn sàng ứng phó sự cố tràn dầu. Chủ tàu phải có trách nhiệm phối hợp với Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Và các bộ ngành liên quan trong việc trục vớt tàu.
Ứng phó sự cố tràn dầu và giải quyết hậu quả theo quy định của pháp luật.
Nguồn nước qua nhà máy nước sông Đà đã an toàn, đảm bảo các tiêu chí.
Theo quy chuẩn của Bộ Y tế để người dân sử dụng vào mục đích sinh hoạt, ăn uống.
Đây là kết quả vừa được thông báo tại buổi họp giao ban báo chí.
Thành ủy Hà Nội thường kỳ diễn ra vào chiều ngày hôm nay 22 tháng 10.
Chánh văn phòng UBND tp Hà Nội Vũ Đăng Định cho biết.
Ubnd tp Hà Nội đã yêu cầu công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà.
Kiểm tra, rà soát hệ thống thiết bị giám sát, kiểm soát chất lượng nước.
Trên toàn bộ hệ thống cấp nước, đảm bảo yêu cầu cấp nước an toàn.
Phục vụ nhân dân trong vùng cấp nước của công ty.
Bên cạnh đó, công ty cần kiểm tra toàn bộ quy trình vận hành nhà máy nước sông Đà.
Trong đó, chú ý đến khu chứa nước đầu vào cần xây dựng tách riêng.
Không nên sử dụng chung với hồ Đầm Bài như hiện nay.
Đến nay, nguồn nước sạch sông Đà đã an toàn để người dân sử dụng vào mục đích sinh hoạt, ăn uống.
Tuy nhiên, để đáp ứng yêu cầu, nguyện vọng của nhân dân.
Ubnd thành phố đã chỉ đạo tiếp tục cấp nước miễn phí bằng xe téc.
Và bình nước loại 20 lít nếu ai có nhu cầu.
Ubnd tp Hà Nội cũng đề nghị công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà.
Tiếp tục cung cấp nước miễn phí đến hết ngày 31 tháng 10 năm 2019.
Về chất lượng nước, từ ngày 16 tháng 10 đến ngày 21 tháng 10 năm 2019.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố trực tiếp lấy mẫu.
Và phối hợp với Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế.
Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam.
Tiến hành phân tích mẫu nước tại các hộ dân trên địa bàn 8 quận huyện.
Có sử dụng nước của nhà máy nước sông Đà, quận Thanh Xuân, Hoàng Mai.
Nam Từ Liêm, Cầu Giấy, huyện Hoài Đức.
Đan Phượng, Thạch Thất, Quốc Oai.
Kết quả 69 trên 69 mẫu có chỉ tiêu styren đạt quy chuẩn của Bộ Y tế.
Hiện nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố vẫn tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm.
Đến hết tháng 10 năm 2019 và hàng ngày công bố công khai kết quả xét nghiệm.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bổ sung.
Vụ án hình sự về tội nhận hối lộ, đưa hối lộ theo quy định tại điều.
354, 364 Bộ luật hình sự đối với vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi.
Thi hành công vụ xảy ra tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Sơn La.
Đồng thời, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Đối với Lò Văn Huynh, nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý giáo dục.
Sở Giáo dục Đào tạo Sơn La, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Lò Thị Trường, sinh năm 1976, trú tại bản Bó, phường Triềng An.
Thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La về tội đưa hối lộ.
Ngày 22 tháng 10, cơ quan an ninh điều tra đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La.
Trước đó, bị can Trần Xuân Yến đã bị áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Nhưng bị can đã thay đổi lời khai, phủ nhận hành vi phạm tội của bản thân.
Gây khó khăn cho công tác điều tra, truy tố, xét xử.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang khẩn trương tiến hành điều tra bổ sung.
Và mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Liên quan đến vụ đập phá quán nhậu ở Đà Nẵng xảy ra vào ngày 19 tháng 10.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Như ANTV đã đưa tin, vào khoảng 20 h 25 phút ngày 19 tháng 10.
Một nhóm đối tượng mang theo hung khí xông vào quán nhậu đập phá.
Làm hư hỏng một số tài sản, trị giá thiệt hại khoảng 25 triệu đồng.
Vụ việc đã khiến hàng trăm khách hoảng sợ bỏ chạy.
Một số nhân viên cũng bị nhóm côn đồ hành hung.
Nhận được tin báo, công an quận Ngũ Hành Sơn sàng lọc truy xét.
Tuy nhiên, các nghi can đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 20 tháng 10, Trần Công Lợi, Nguyễn Văn Quý, Phan Minh Ân.
Đã đến công an quận đầu thú.
Trưa ngày 21 tháng 10, đối tượng còn lại là Trần Kim Quý.
Cũng đã đến trình diện cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận nguyên nhân vụ việc là do quán đông, phục vụ chậm.
Hiện cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để khởi tố nhóm giang hồ.
Về tội hủy hoại tài sản.
Sáng nay, Tòa Nhân dân tỉnh Cà Mau mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với bị can Võ Hồng Đào, sinh năm 1996.
Trú tại thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Phiên tòa thu hút sự quan tâm của dư luận.
Bởi đây là một trong những vụ lừa đảo có số bị hại.
Cũng như là số tiền lớn trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Theo kết luận của các cơ quan chức năng.
Từ tháng 12 năm 2017 đến tháng 2 năm 2018.
Đào đã dùng thủ đoạn gian dối.
Thông qua việc đăng bài tuyển thợ gia công chuỗi đeo tay.
Gạt chuỗi kết màn rèm cửa, tranh đính đá.
Trên các trang mạng xã hội như Zalo, Facebook để nhận tiền cọc.
Và chiếm đoạt của 54 người với tổng số tiền là trên 63 tỷ đồng, không thanh.
Toán tiền công cho 17 người với số tiền trên 33 tỷ đồng.
Diễn biến phiên xét xử chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin sau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa, Bắc Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Văn Minh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã An Thượng, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Là nhân viên của công ty Samsung Thái Nguyên.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Chiều ngày 17 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa.
Nhận được tin báo của gia đình anh Hoàng Văn Hùng.
Ở thôn Trung Thành, xã Hùng Sơn, Hiệp Hòa, Bắc Giang.
Về việc bị kẻ gian đột nhập vào nhà.
Ngang nhiên phá kết sắt lấy đi 41 triệu đồng.
Cùng với 5,5 cây vàng, tổng trị giá tài sản khoảng 270 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Lãnh đạo công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Xác lập chuyên án đấu tranh, bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Minh.
Khi đối tượng vừa thực hiện xong hai vụ trộm cắp sắt.
Tại hai gia đình ở thôn Trung Đồng.
Thôn Tân Kiết, xã Đức Thắng, huyện Hiệp Hòa, Bắc Giang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, xe ô tô là tài sản lớn đối với nhiều gia đình.
Thế nhưng không ít chủ xe lại có ý thức chủ quan.
Khi cho rằng trộm ô tô khó hơn nhiều so với trộm xe máy.
Nên thường để xe ở ngoài đường mà không có người trông coi.
Thế nhưng chính vì tâm lý chủ quan này mà đã tạo điều kiện.
Cho các đối tượng ra tay trộm cắp, ghi nhận tại Hưng Yên.
Ngày 7 tháng 10, Công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên nhận được tin báo.
Của anh Nguyễn Văn Doanh, chú tại huyện Kim Động.
Bị kẻ gian lấy trộm xe ô tô biển kiểm soát 51F 35818 trị giá 360 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động.
Thành lập chuyên án truy xét đối tượng.
Đây là vụ việc mới xuất hiện trên địa bàn huyện.
Xác định đối tượng không phải là người trên địa bàn.
Tôi đã tập trung chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, ghi lời khai người bị hại.
Người làm chứng và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Sau 4 ngày đã xác định đối tượng đang vận chuyển xe ô tô.
Đến địa bàn tỉnh Đồng Nai để tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai.
Thu giữ phương tiện gây án, vật chứng vụ án.
Và đã bắt giữ được đối tượng gây án tại tỉnh Đồng Nai.
Hai đối tượng gây ra vụ trộm cắp được xác định là Tạ Văn Nhị và Nguyễn Văn Du.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan điều tra, Nhị và Du khai nhận đêm 6 tháng 10.
Cả hai đã cùng một người đàn ông tên là Tùng đến thôn Thọ Quang.
Xã Thọ Vinh, huyện Kim Động.
Phát hiện xe ô tô của anh Doanh đang đỗ ở đường.
Quan sát thấy không có người, Nhị đã đưa chìa khóa cho Du.
Để mở khóa trộm cắp chiếc xe nói trên.
Do trước đó Du và Nhị làm nghề mua bán xe cũ đã từng sử dụng chiếc xe này.
Nên có chìa khóa của xe.
Sau khi trộm cắp, sợ bị phát hiện, các đối tượng đã thay biển kiểm soát.
36A 28622 cho chiếc ô tô trên và điều khiển đến công ty cổ phần quốc tế Phú Linh.
Ở thị trấn Đông Anh, Hà Nội để làm hợp đồng vận chuyển chiếc xe ô tô vừa trộm được.
Cùng bốn ô tô khác vào thành phố Biên Hòa thì bị bắt giữ.
Em đi từ Hà Nội ra Hưng Yên là em lấy chiếc xe, em điều khiển chiếc xe đi về bãi xe Đông Anh, xong rồi gửi vào xe lồng, chuyển vào trong Đồng Nai.
Em thì bị mời về đội kiểm tra, lực lượng công an kiểm tra. Thì em với
Em người lái xe thì anh bảo anh chạy đâu em chạy vô đây thôi.
Ngày 18 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Tạ Văn Nhị và Nguyễn Văn Du.
Về hành vi trộm cắp tài sản và tiếp tục xác minh nguồn gốc bốn chiếc xe ô tô.
Đang thu.
Giữ để xử lý theo quy định.
Vừa ghi nhận thêm một trường hợp tử vong do sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Như vậy là tính từ đầu năm đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận trên 20.700 ca sốt xuất huyết.
Trong đó có 4 trường hợp đã tử vong.
Trước đó vào ngày 10 tháng 10, cháu Đỗ Minh Thư, 7 tuổi, trú tại xã Ea Lê, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Có biểu hiện sốt cao liên tục.
Sau 2 ngày điều trị tại nhà không khỏi, cháu được người nhà đưa vào điều trị.
Tại trung tâm y tế huyện Ea Súp.
Ngày 16 tháng 10, bệnh nhân được chuyển lên điều trị tại khoa hồi sức cấp cứu nhi, sơ sinh.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Tuy nhiên đến 12 giờ ngày 16 tháng 10, bệnh nhân hôn mê sâu, không đo được huyết áp.
Và đến 18 giờ cùng ngày, gia đình xin bệnh nhân về nhà và tử vong sau đó.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk, ngay sau khi ghi nhận trường hợp tử vong.
Do sốt xuất huyết tại xã Ea Lê, ngành y tế huyện Ea Súp đã huy động lực lượng.
Để diệt loang quăng, phun hóa chất tại khu vực xung quanh nơi ở của bệnh nhân.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền người dân hạn chế đi lại, tiếp xúc với những người sống.
Trong khu vực có ổ bệnh và tăng cường các biện pháp phòng chống không để bệnh lây lan.
Tiếp nhận phản ánh về việc gần 20 hộ dân tại tổ 6, khu phố Tân Trà 1, phường Tân Bình.
Thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước phải sống chung với tình trạng ngập úng cục bộ.
Khiến cho đời sống người dân bị xáo trộn, ô nhiễm môi trường, mắc bệnh tật.
Chính quyền địa phương phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài đã triển khai một số giải pháp cụ thể.
Giúp bà con cơ bản thoát cảnh ngập úng cục bộ đã diễn ra tại đây suốt hơn 3 tháng qua.
Có mặt tại địa điểm mà cách đây khoảng chưa đầy nửa tháng là điểm ngập úng.
Thì nay tình trạng này đã được khắc phục, người dân vui mừng phấn khởi.
Theo quan sát, để khắc phục tình trạng ngập úng kéo dài, một mương nước dài khoảng 150 mét.
Đã được móc lên để dẫn nước trực tiếp ra hệ thống cống đường Tôn Đức Thắng.
Qua đó giúp bà con thoát được cảnh ngập cục bộ trong thời gian tới. Thì trước đây chúng tôi dự kiến một số cái phương án để đấu nối thoát nước tạm thời cho các hộ dân, tuy nhiên là thực hiện chưa được. Và vừa rồi thì chúng tôi phải thay đổi cái phương án và mượn đất của một vài hộ dân cách chỗ này khoảng 200 mét để chúng tôi làm cái đường mương thoát nước tạm thời.
Thì sau khi thực hiện xong cái đường mương thoát nước thì toàn bộ hệ thống này đã khô ráo.
Nói chung là phường cũng chủ trương cho anh em lại mấy bên khu phố vô thì khai để làm cái mương nước tạm thời.
Thì nó rút nước bà con rất vui mừng.
Nói chung là rất cảm ơn chính quyền và chủ tịch ở phường Tân Bình cũng có hỗ trợ cho bà con nói chung là được sạch sẽ.
Ủy ban nhân dân phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài đang đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài.
Thống nhất chủ trương cho phường.
Xây dựng hệ thống mương nước dài khoảng 365 mét bằng bê tông xi măng hoặc kè đá.
Làm tuyến đường bê tông xi măng khoảng 250 m, rộng 4 m theo cơ chế đặc thù.
Qua đó giải quyết rứt điểm tình trạng ngập úng tại khu vực này.
Cũng như giúp bà con đi lại thuận tiện, sạch sẽ, đảm bảo môi trường và mỹ quan đô thị.
Đáp ứng nguyện vọng của bà con nhân dân.
95% doanh nghiệp Nhật sẵn sàng hoặc quan tâm nhận kỹ sư Việt Nam chuyên về khoa máy tính và phần mềm.
Đến làm việc tại công ty.
Khi họ có năng lực tiếng Nhật N2 hoặc N1.
Đó là thông tin được đưa ra trong ngày Công nghệ Thông tin Nhật Bản 2022.
Được khai mạc vào sáng nay tại thành phố Đà Nẵng.
Ngày Công nghệ Thông tin Nhật Bản là hoạt động xúc tiến hợp tác dành cho các doanh nghiệp công nghệ thông tin Việt Nam Nhật Bản.
Do Vinasa và Ủy ban Hợp tác Việt Nhật phối hợp tổ chức thường niên bắt đầu từ năm 2000.
Năm nay với chủ đề Hợp tác Việt Nhật thúc đẩy chuyển đổi số.
Hơn 300 đại biểu đến từ Việt Nam và Nhật Bản.
Cùng thảo luận ba chuyên đề: hợp tác công nghệ thông tin Việt Nhật trong xu hướng công nghệ mới.
Phát triển nguồn nhân lực công nghệ thông tin cho hợp tác công nghệ thông tin Việt Nam Nhật Bản.
Và nâng cao hiệu quả trong gia công, xuất khẩu phần mềm.
Sự kiện được kỳ vọng sẽ tạo điểm nhấn thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa hợp tác công nghệ thông tin Việt Nhật.
Tại Đà Nẵng nói riêng và hợp tác giữa các địa phương của Nhật Bản với Việt Nam nói chung.
Khoảng 7 giờ 30 sáng nay ngày 22 tháng 10.
Tại khu vực ngã tư Bình Phước, quận Thủ Đức, tp hcm.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến ba người thương vong.
Thời điểm trên, xe máy biển kiểm soát 67D1 61286 lưu thông trên quốc lộ 13 hướng từ Bình Dương.
Về trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến ngã tư Bình Phước thì xảy ra va chạm với xe container biển số 37C 1.
Tai nạn đã khiến anh Nguyễn Văn Khuynh sinh năm 1970 cùng vợ là chị Trần Kim Thanh.
Sinh năm 1979 cùng quê An Giang tử vong tại chỗ.
Riêng bé Ngọc, con gái anh Khuynh chị Thanh bị thương rất nặng.
Tiếp nhận thông tin vụ tai nạn thương tâm, Công an quận Thủ Đức đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Và lấy lời khai những người liên quan để xử lý vụ việc theo quy định.
Thêm một vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe tải và xe máy xảy ra vào khoảng 12 giờ trưa nay.
Trên tỉnh lộ 43 đoạn qua quận Thủ Đức, tp Hcm khiến một người tử vong.
Thời điểm trên, xe tải biển số 51D 36045 do tài xế Phạm Hồng Quảng.
Sinh năm 1987, quê Ninh Bình điều khiển, lưu thông trên tỉnh lộ 43 theo hướng từ Bình Dương.
Đi tp hcm, khi qua khu phố 2 phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức.
Thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 38B1 16323 do bà Từ Thị Hòa.
Sinh năm 1980, quê Hà Tĩnh điều khiển lưu thông cùng chiều.
Va chạm khiến nạn nhân cùng xe máy té ngã xuống đường.
Không may bà Hoàng bị bánh xe tải cán qua người tử vong tại chỗ.
Cũng trong sáng nay, trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, đoạn thuộc địa phận tỉnh Long An.
Xảy ra vụ tai nạn giữa xe tải và xe container khiến tài xế bị mắc kẹt trong cabin.
Khoảng 5 giờ sáng tại km 23 500 trên cao tốc tp hcm Trung Lương, đoạn qua địa phận Long An.
Xe tải biển số 51D 84441 và xe container biển số 51C 39149 chạy cùng chiều.
Trên cao tốc tp hcm Trung Lương đã xảy ra tai nạn.
Cú tông mạnh khiến xe tải biến dạng.
Tài xế và phụ xe kẹt trong cabin.
Phải mất nhiều giờ nạn nhân mới được đưa ra ngoài đi cấp cứu.
Ảnh hưởng từ sự cố, giao thông trên cao tốc hướng về Tiền Giang ùn ứ, kẹt xe nghiêm trọng nhiều giờ liền.
Từ khi bỏ thu phí trên cao tốc tp hcm Trung Lương, lưu lượng phương tiện đông đúc quá tải.
Nếu tài xế không tuân thủ tốc độ và khoảng cách an toàn thì sẽ rất dễ xảy ra tai nạn.
Liên quan đến vấn đề gian lận thương mại, sáng nay ngày 22 tháng 10.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia có buổi làm việc với lực lượng chức năng tp hcm.
Để triển khai công tác kiểm tra xử lý những kho bãi cho thuê có dấu hiệu chứa hàng lậu trốn thuế trên địa bàn trong thời điểm cuối năm.
Thời điểm cuối năm, hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại sẽ diễn biến phức tạp, thủ đoạn tinh vi.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những điểm tập kết chứa hàng lậu, hàng không có hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ.
Do đó, Ban chỉ đạo 389 quốc gia tiếp tục phối hợp với các đơn vị chức năng tại tp hcm.
Mở nhiều đợt kiểm tra ngăn chặn kịp thời hoạt động mua bán, vận chuyển tập kết hàng hóa nhập lậu tại những cơ sở này.
Nổi cộng trong thời gian gần đây là kho hàng số 621 Phạm Văn Chí, quận 6 với một lượng hàng hóa không có hóa đơn chứng từ rất lớn.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia chỉ đạo các đơn vị chức năng tại tp hcm cần nhanh chóng xử lý dứt điểm kho hàng trên.
Nếu có dấu hiệu trốn thuế thì phải nhanh chóng điều tra thu hồi toàn bộ mặt bằng kho hàng trên. Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước. Trong ngày làm việc sáng nay tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, Quốc hội đã thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật chứng khoán sửa đổi. Sau khi được Quốc hội thảo luận tại kỳ họp thứ 7, dự thảo luật lần này có nhiều điểm đã được điều chỉnh. Nhiều ý kiến.
Bày tỏ tán thành với các quy định của dự thảo luật. Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đã thảo luận về một số vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau như việc chào bán trái phiếu riêng lẻ của tổ chức phát hành không phải là công ty đại chúng.
Hay vấn đề chào bán cổ phiếu thấp hơn mệnh giá chưa có sự phân định rõ và thống nhất giữa dự thảo luật và hệ thống pháp luật hiện hành.
Về vị trí, nhiệm vụ, quyền hạn của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, việc áp dụng quy định theo hướng chỉ có một sở giao dịch chứng khoán duy nhất.
Trước đó vào chiều qua, Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt đại biểu Quốc hội đang công tác trong lực lượng Công an Nhân dân về dự kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 dự kiến làm việc trong 28 ngày với nhiều nội dung quan trọng, trong đó chủ yếu tập trung vào công tác xây dựng pháp luật.
Tại kỳ họp này, Bộ Công an sẽ trình Quốc hội thông qua 3 dự án luật, trong đó có 2 dự án luật thông qua theo quy trình tại một kỳ họp, gồm Luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Luật sửa đổi bổ sung luật nhập cảnh xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam, luật sửa đổi bổ sung luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ. Đến nay, công tác xây dựng các dự án luật này bảo đảm chất lượng, tiến độ theo chương trình của Quốc hội.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân phát huy tinh thần trách nhiệm, tập trung trí tuệ, dành thời gian nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng.
Đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc tại nghị trường Quốc hội cũng như tại các phiên làm việc tại các ủy ban và ở tổ, chủ động kịp thời phát biểu thảo luận.
Cung cấp thông tin, phản bác lại các quan điểm, đánh giá, nhận định không đúng về lực lượng công an nhân dân và kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tích cực thông tin trao đổi để các đại biểu Quốc hội hiểu rõ hơn về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Bộ Công an cũng như những khó khăn thách thức trong tình hình mới.
Qua đó tạo sự đồng thuận, ủng hộ của các đại biểu Quốc hội đối với lực lượng công an nhân dân, giúp lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân tin cậy giao phó.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu các đơn vị liên quan của Bộ Công an chuẩn bị đầy đủ các tài liệu, nội dung liên quan và chuẩn bị các ý kiến giải trình những vấn đề đại biểu Quốc hội nêu liên quan đến các dự án luật mà Bộ Công an trình tại kỳ họp lần này.
Tại buổi gặp mặt, lãnh đạo Bộ Công an cũng đã trao đổi một số nội dung liên quan đến lĩnh vực công tác công an, quán triệt các quan điểm chỉ đạo thống nhất của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đối với những vấn đề có liên quan đến nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Từ đó, giúp các đại biểu Quốc hội có thêm thông tin để tham gia đóng góp ý kiến thảo luận, đóng góp vào thành công chung của kỳ họp.

Tình hình an ninh trật tự, vi phạm pháp luật tại các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Hà Nội giảm rõ rệt, được dư luận xã hội, cán bộ, công nhân viên ngành y tế đánh giá cao, đồng tình ủng hộ.
Ngoài việc triển khai tại 29 đơn vị ký quy chế, Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo công an các quận, huyện, thị xã rà soát và triển khai đến tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn thủ đô.
Bên cạnh đó, công tác phối hợp thanh tra kiểm tra việc thực hiện quy định của pháp luật về y tế được duy trì, góp phần tăng cường hiệu quả công tác quản lý nhà nước, đảm bảo an ninh trật tự trên lĩnh vực y tế.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu các đơn vị chức năng thuộc Công an thành phố Hà Nội, Sở Y tế, các bệnh viện cần chủ động phối hợp làm tốt hơn nữa công tác nắm tình hình, tăng cường trao đổi, cung cấp thông tin, nhất là thông tin liên quan đến nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm và vi phạm pháp luật tại các cơ sở y tế, bệnh viện.
Chủ động phối hợp bảo đảm an ninh trật tự, duy trì trật tự giao thông, trật tự đô thị tại các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thủ đô để phòng ngừa tội phạm, chống ùn tắc giao thông, duy trì nhân rộng mô hình các tổ công tác đặc biệt để kịp thời xử lý phản ứng nhanh với các tình huống phức tạp nổi lên về an ninh trật tự tại các bệnh viện.

Thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới sắp xếp bộ máy tổ chức của Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả và đề án của Bộ Công an sắp xếp lại bộ máy theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức lễ phát động cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên xung phong tình nguyện tăng cường cơ sở.
Cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên xung phong về nhận công tác tại các huyện, xã, nhất là các xã có tình hình phức tạp về an ninh trật tự, xã ở địa bàn vùng cao, vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn, đảm bảo đủ quân số cho cơ sở theo đề án.
Cán bộ chiến sĩ xung phong tự nguyện nhận công tác tại cơ sở là những đồng chí có tinh thần trách nhiệm, nhiệt tình, tận tụy trong công việc, ưu tiên những đồng chí là đoàn viên thanh niên, đảng viên trẻ và có kinh nghiệm trong công tác.
Tính đến nay, Công an Tuyên Quang đã bố trí và điều động 49 đồng chí công an chính quy đảm nhận các chức danh công an xã tại 27 xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Việc bố trí điều động cán bộ chiến sĩ tăng cường cho cơ sở của Công an tỉnh Tuyên Quang được thực hiện theo 3 giai đoạn.
Phấn đấu đến hết năm 2021 sẽ bố trí đủ quân số cho công an các huyện và công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã tại tất cả các xã thị trấn trong tỉnh.
Cũng trong sáng nay, Công an.
Thành phố Hải Phòng phối hợp cùng với các đơn vị liên quan tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại nhà kho K3 của khu dịch vụ cuối tuyến Đình Vũ.
Qua đó đánh giá khả năng xử lý tình huống, biện pháp, tổ chức cứu chữa của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ và công tác phối hợp giữa các lực lượng tham gia.
Tình huống giả định đám cháy xảy ra trong giờ làm việc và nhanh chóng phát triển theo diện rộng.
Khu vực này thường xuyên có khoảng 200 người làm việc và phương tiện giao thông ra vào xuất nhập hàng liên tục.
Ngay khi cháy nổ xảy ra, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở đã huy động phương tiện tại chỗ, xử lý sự cố, hướng dẫn người thoát nạn, đồng thời báo cháy kịp thời cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khẩn trương có mặt tại hiện trường, tổ chức chữa cháy cứu các nạn nhân mắc kẹt ra ngoài, đảm bảo an toàn, nhanh chóng.
Thông qua diễn tập, những kinh nghiệm trong công tác nghiệp vụ đã được rút ra, đồng thời kiểm tra tình trạng hoạt động của hệ thống phòng cháy chữa cháy tại chỗ, phát hiện những thiếu sót, kịp thời đề ra biện pháp khắc phục, đánh giá sát đúng khả năng hiệp đồng, phối hợp giữa các lực lượng trong công tác chỉ huy, điều hành, tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và đảm bảo an ninh trật tự.
Theo quy định của pháp luật, các cơ sở trọng điểm có nguy hiểm cao về cháy nổ phải tổ chức thực tập phương án chữa cháy và duy trì hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở đảm bảo thực chất và hiệu quả.